Gần 90 bình khí cười đã bị công an phường Ô Chợ Dừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Đống Đa.
Và đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Số bình khí này bị phát hiện tại ngôi nhà số 42 ngõ 371 La Thành, phường Ô Chợ Dừa.
Đây là khu vực nằm sâu trong một bãi trông giữ xe.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai nam thanh niên đang chuẩn bị mang bình khí cười đi giao cho khách.
Qua kiểm tra tại đây tập kết 80 bình và vỏ bình khí N2O các loại.
Thời điểm kiểm tra thì chủ nhà đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí này.
Tại đây, hoạt động kinh doanh khí cười được thực hiện hoàn toàn thông qua mạng xã hội Facebook.
Khi có đơn đặt hàng trên các hội nhóm, một đối tượng chưa rõ thân nhân sẽ nhắn tin.
Để hai nam thanh niên đi giao đến tận nơi cho khách với mức giá bán là khoảng 150.000 đồng một kg khí.